các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được các chuyên gia đưa ra, nhưng chưa có câu trả lời nào thực sự đầy đủ.
Vào cuối tháng 8, đại dịch ở Nhật Bản đạt đỉnh.
Gần 26.000 ca mắc COVID-19 được ghi nhận mỗi ngày, nhưng sau 3 tháng con số giảm mạnh.
Nước này không ghi nhận bất cứ ca tử vong vì COVID-19 nào kể từ mùng 7 tháng 11.
Tuần từ 15 tháng 11, Nhật Bản chỉ ghi nhận trung bình khoảng 200 ca mắc mới mỗi ngày.
Nhật Bản trở thành trường hợp hiếm hoi số ca COVID-19 không tăng.
Dù các nhà hàng, phương tiện giao thông công cộng đã mở cửa và đông đúc trở lại.
Trong khi đó, những nước cũng đang áp dụng chính sách mở cửa tương tự với tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Như là Hàn Quốc, Mỹ, châu Âu đang hứng chịu những làn sóng lây nhiễm mới.
Số ca mắc trong ngày liên tục phá kỷ lục.
Tại châu Phi, nơi được đánh giá là thiếu điều kiện y tế, thiếu vaccine.
Các quan chức y tế thế giới từng lo ngại hàng triệu sinh mạng có thể bị đại dịch cướp đi.
Nhưng không biết từ lúc nào trong tiềm thức của người dân, virus đã là chuyện quá khứ.
Còn các bác sĩ tự nhiên nhàn rỗi.
Nhiều nhà nghiên cứu và chuyên gia y tế cố gắng đưa ra lời giải thích.
Song bức tranh về những gì đang xảy ra ở châu Phi và Nhật Bản vẫn chưa hiện ra đầy đủ.
Khả năng thứ nhất được các nhà học giả dùng để lý giải việc COVID-19 tạm thời biến mất ở Nhật Bản.
Là tỷ lệ tiêm vaccine cao, 75% dân số nước này đã hoàn thành liệu trình tiêm chủng.
Khả năng thứ hai được xét đến là các yếu tố liên quan đến người dân.
Tại Nhật Bản, người dân được cho là có thói quen giãn cách xã hội.
đeo khẩu trang từ lâu và cảnh giác tốt.
Một nguyên nhân lớn khác được đề cập là virus SARS-CoV-2 có thể đã biến đổi gen trong quá trình tự nhân bản.
Khi tích lũy quá nhiều đột biến trên một protein có chức năng sửa lỗi di truyền.
Mang tên NSP 14, virus mất dần khả năng tự sửa lỗi và tự hủy diệt.
Theo các chuyên gia, chủng virus SARS-CoV-2 có protein NSP14 bị đột biến nhiều nhất hiện là ở Nhật Bản.
Tuy nhiên, các diễn biến với châu Phi và Nhật Bản chỉ là tạm thời.
Và các nhà khoa học cho rằng không có gì đảm bảo họ sẽ tiếp tục chống chọi được làn sóng dịch bệnh tiếp theo.
Khả năng virus gây ra dịch bệnh COVID-19 tự biến mất vì đột biến gen không phải là không có.
Nhưng còn quá sớm để hy vọng như vậy. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.